Theo thống kê của Bộ Công Thương, tỷ trọng bán xăng E5 ngày càng giảm từ 3,1 triệu tấn, tương đương với 42% trong năm 2018, về còn 38% trong 3 tháng đầu năm 2019.
Khả năng tiêu thụ xăng sinh học E5 tại thị trường Việt Nam không tăng như mong muốn, thậm chí lại giảm đáng kể. Nguyên nhân bởi người dân còn chưa hoàn toàn tin tưởng và việc quảng bá cho loại xăng này còn chưa được chú trọng đúng mức.
Sau hơn một năm bán đại trà xăng E5 thay thế xăng RON 92, tỷ lệ tiêu thụ vẫn rất thấp.
Theo các đơn vị kinh doanh xăng dầu, chênh lệch giá xăng giữa E5 và A95 là 1.530 đồng một lít, chưa đủ lớn để hấp dẫn người dùng quan tâm sử dụng loại xăng này.
Bên cạnh đó, việc quảng bá về xăng E5 chưa được thực hiện đầy đủ.
Bởi vậy, dù chưa có bằng chứng nào chỉ ra rằng E5 gây tổn hại cho động cơ xe, nhưng nhiều người vẫn không tin tưởng vào việc sử dụng xăng E5.
Với sản lượng tiêu thụ xăng E5 thấp, nhiều đại lý, cửa hàng bán lẻ xăng dầu dần lơ là việc giới thiệu bán sản phẩm này, thậm chí loại bỏ hẳn trụ bơm xăng E5 và chuyển sang bán xăng RON 95 khoáng.